Liên quan đến căng thẳng Nga-Ukraine, Tổng thống Ukraine Volodymyr Zelensky đã ký sắc lệnh phê chuẩn các biện pháp trừng phạt đối với 333 người Nga và sàn chứng khoán Moscow, theo các tài liệu được công bố trên trang của Văn phòng Tổng thống.
Quyết định này trước đó đã được Hội đồng Quốc phòng và An ninh Quốc gia Ukraine thông qua.
Danh sách bao gồm các doanh nhân, nhà quản lý đại diện của lĩnh vực tài chính và ngân hàng của Nga. Sàn chứng khoán Moscow cũng bị trừng phạt.
Các biện pháp trừng phạt được áp dụng trong thời hạn 10 năm, quy định về việc phong tỏa tài sản, hạn chế hoặc chấm dứt hoàn toàn các giao dịch thương mại, cấm tham gia tư nhân hóa, thuê tài sản nhà nước.
Trong khi đó, theo hãng tin Reuters, trong bối cảnh nền kinh tế Nga không bị ảnh hưởng nặng nề bởi lệnh trừng phạt của phương Tây như dự kiến ban đầu, Thứ trưởng Bộ Tài chính Mỹ cho biết nước này sẽ trực tiếp cảnh báo các công ty trốn tránh các biện pháp trừng phạt của Washington đối với Moscow liên quan đến cuộc xung đột ở Ukraine, trong bối cảnh Mỹ tìm cách siết chặt hơn nữa nền kinh tế nước Nga.